Liên quan căng thẳng giữa Israel và Iran, ngày hôm qua 15 tháng 4, Liên Hợp Quốc và nhiều nước trên thế giới.
Tiếp tục kêu gọi tất cả các bên liên quan trong khu vực kiềm chế, không để bất ổn leo thang.
Trong khi đó, cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA xác nhận Iran đã tạm thời đóng cửa các cơ sở hạt nhân.
Sau khi cân nhắc tới yếu tố an ninh.
Trong cuộc điện đàm với Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Đã kêu gọi tất cả các bên liên quan trong khu vực tiếp tục kiềm chế và kêu gọi hai nước dừng các hoạt động trả đũa qua lại.
Cùng ngày, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Iran, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị bày tỏ hy vọng.
Tehran có thể xử lý tốt tình hình và tránh cho khu vực thêm bất ổn.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Nhật Bản Kamikawa Yoko hôm nay cũng đã có cuộc điện đàm với ông Amir Abdullahian.
Trong đó kêu gọi Iran kiềm chế để tránh leo thang căng thẳng ở Trung Đông.
Tổng giám đốc IAEA Rafael Grossi cũng bày tỏ lo ngại khả năng Tel Aviv sẽ tấn công vào cơ sở hạt nhân Iran.
Nhằm đáp trả vụ tấn công của Tehran cuối tuần qua.
Iran đã thông báo với các thanh sát viên IAEA về việc đóng cửa tất cả các cơ sở hạt nhân vì lý do an ninh.
Trong bối cảnh có nhiều quan ngại về khả năng Israel có thể trả đũa vụ tấn công đêm ngày 13 tháng.
4, truyền thông Iran dẫn lời Tổng thống nước này Ebrahim Raisol Sadati khẳng định.
Tehran sẽ đáp trả mọi hoạt động đi ngược lại với lợi ích của quốc gia.